Sáng ngày 7 tháng 9, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã điều động gần 700 cán bộ chiến sĩ khẩn trương có mặt.
Tại các địa bàn trọng điểm như Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, giúp nhân dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Với phương châm nước rút đến đâu, bộ đội cùng nhân dân tổ chức dọn dẹp đến đó.
Sáng nay, gần 700 cán bộ chiến sĩ thường trực thuộc các đơn vị sư đoàn 968 cùng phương tiện trực tiếp.
Tới huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình cùng lực lượng dân quân tự vệ các địa phương và nhân dân trên địa bàn.
Tổ chức thu hoạch lúa mùa, dọn dẹp vệ sinh, giúp các hộ gia đình dọn dẹp, vận chuyển tài sản sơ tán.
Trở về gia đình, sớm ổn định cuộc sống, dọn dẹp sửa bàn ghế, đồ đạc, vật dụng ở các trường học.
Để học sinh vào học đúng lịch trình.
Quân khu 4 đưa lực lượng y bác sĩ của các bệnh viện quân y trong quân khu sẵn sàng làm công tác vệ sinh phòng dịch.
Và chăm sóc sức khỏe nhân dân vùng lũ lụt.